Không ít tai nạn nghiêm trọng do mất an toàn lưới điện gây thiệt hại về người đã xảy ra trong thời gian qua.
Vì sự chủ quan của người dân, nhất là trong mùa mưa bão như hiện nay.
Tình trạng bà con sử dụng các thiết bị điện mất an toàn nhằm phục vụ cho sinh hoạt hoặc là tưới tiêu.
Ở các vùng nông thôn đang diễn ra khắp nơi, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn chết người.
Và sau đây là phản ánh tại tỉnh Đồng Tháp.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Chằng chịt như những mạng nhện trên không, dây điện lơ lửng trên đầu người, dây đứt không mối nối hay xả tận mặt đất. Trời ơi, nó bắt lòn lòn vô cây không, bắt trong vườn rồi này kia rồi kia vậy đó, rồi nhiều khi cây cối rồi nó mưa giông nó ngã, cũng thấy cũng có nguy hiểm mà đều chừng dân xài.
Bên cạnh.
Đó là tình trạng người dân tự lắp các thiết bị điện phục vụ cho công việc đồng áng, tưới tiêu nhưng lại không bảo đảm an toàn.
Chỉ một chút sơ suất hoặc mưa bão là có thể xảy ra chập điện, gây tai nạn nguy hiểm. Trước tiên bà con nên kiểm tra lại cái hệ thống điện của gia đình và tổ chức khắc phục sửa chữa ngay các cái nguy cơ có thể gây sự cố và tai nạn điện như dây dẫn bị chóc vỏ hoặc là va chạm vào máy tôn, chạm vào dây trần hoặc các cái vật dụng khác bằng kim loại, dây dẫn chạm vào cây xanh hoặc là mất dây.
Đã có không ít tai nạn điện trong thời gian qua xảy ra chỉ vì sự chủ quan của người dân.
Bà con nên thận trọng, báo ngay với cơ quan chức năng khi phát hiện có nguồn điện mất an toàn để kịp thời khắc phục.